Liên quan đến vụ thủy sản chết hàng loạt diễn ra trên địa bàn, nguồn tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Kiên Giang cho biết là kết quả phân tích sơ bộ mẫu nước của các cơ quan chức năng đã phát hiện một số chỉ tiêu bất thường.
Tuy nhiên thì vẫn chưa có kết luận cuối cùng về nguyên nhân cũng như là chưa tìm được nguồn xả thải.
Trước đó có 3 mẫu được chuyển đến trung tâm này để phân tích, tìm ra hoạt chất có thể gây chết cá hàng loạt.
Kết quả có 17 chỉ tiêu cơ bản trong nước biển và hai chỉ tiêu về thuốc bảo vệ thực vật đều nằm trong quy chuẩn cho phép.
Riêng chỉ tiêu chất hoạt động bề mặt có dấu hiệu cao hơn bình thường.
Ngoài 3 mẫu nói trên, Sở Tài nguyên Môi trường Kiên Giang cũng đã tiến hành lấy 7 mẫu nước để phân tích tại phòng thí nghiệm của Trung tâm Quan trắc trực thuộc Sở.
Kết quả phân tích 7 chỉ tiêu đều nằm trong quy chuẩn cho phép về nước biển ven bờ.
Riêng chỉ tiêu NH4+ và coliform tại điểm giữa kênh Tam Bản gần cống xả của khu nuôi tôm Trung Sơn.
Là có vượt so với quy chuẩn môi trường 3,6 lần.
Hiện nay, Sở Tài nguyên Môi trường đang chờ kết quả phân tích chỉ tiêu phiêu sinh thực vật và kết quả chạy sắc ký khí để xác định nguồn gốc của chất hoạt động bề mặt.
Đồng thời sở cũng đang điều tra để tìm nguồn thải có chất hoạt động bề mặt.
Tính đến thời điểm này, tổng số cá bị chết là 14.000 con, gồm 3 loại: 10.000 con cá mú, 1.000 con cá bóp, 3.000 con cá chẽm.
Tổng diện tích nuôi nghêu sò bị ảnh hưởng, thiệt hại từ 50% trở lên, lên tới 558 ha.
Phạm vi thiệt hại trải dài trên 30 km từ cầu Tô Châu thuộc thị xã Hà Tiên đến xã Bình An thuộc huyện Kiên Lương.